Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây ổ nhóm chuyên làm giả văn bằng chứng chỉ tại Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định cầm đầu đường dây này là đối tượng Nguyễn Ly Ly, 25 tuổi, trú tại huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Hàng chục bộ dấu của nhiều trường đại học trên cả nước.
Hơn 1.360 mẫu phôi giả chứng chỉ các loại.
Cùng nhiều loại máy móc hiện đại phục vụ cho việc sản xuất văn bằng chứng chỉ giả đã bị lực lượng công an quận Nam Từ Liêm phát hiện thu giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng cầm đầu đường dây Nguyễn Ly Ly khai nhận phương thức thủ đoạn hoạt động.
Khách đặt hàng thì sẽ gửi thông tin qua mail ạ. Họ sẽ yêu cầu ở trong đó.
Sau đó mở file có sẵn, file tạo sẵn của.
Mẫu gửi ra và mình sẽ điền những thông tin cần thiết vào đó.
Chẳng hạn như tên tuổi, quê quán, ngày tháng năm sinh, yêu cầu.
Sau đó mình in, ấn lệnh in.
Sau khi in xong thì mình sẽ đóng dấu, đóng số hiệu, dán tem và chữ ký.
ngoài ra cơ quan công an đã bắt giữ bốn đối tượng khác
Cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng khác trong đường dây gồm Huỳnh Ái Mẫu, Nguyễn Quang Đạt, Vũ Đình Thắng và Phan Ngọc Anh Toản.
Việc triệt phá đường dây này bắt đầu từ đơn trình báo của một số bị hại về việc một công ty liên quan đến xuất khẩu lao động có trụ sở đóng tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội có dấu hiệu lừa đảo tiền đặt cọc xuất khẩu lao động.
Cơ quan điều tra vào cuộc và xác định hồ sơ của các bị hại đã hơn 2 năm nay không thể làm thủ tục xuất cảnh vì phát hiện trong hồ sơ có giấy tờ giả do chính đường dây của đối tượng Ly cung cấp.
Đối tượng này hoạt động đều là những đối tượng có những trình độ nhất định, đã từng có kinh nghiệm và phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, từ cái phương pháp để làm con dấu, làm các phôi bằng.
Và các phương thức hoạt động của chúng thì chỉ những người quen trong đường dây của họ mới có thể quan hệ và liên lạc được với nhau.
Phía cơ quan điều tra thì thấy rằng đối với những người sử dụng không phải là không vi phạm mà họ sẽ được xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng xác định, từ năm 2013 đến nay, đường dây của Nguyễn Ly Ly đã làm giả hàng nghìn văn bằng chứng chỉ để bán kiếm lời.
Vụ án đang được lực lượng cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra.
Làm rõ.